Tiếp tục với các tin tức khác, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa khởi tố thêm 4 bị can liên quan đến vụ án đánh bạc, tổ chức đánh bạc qua hệ thống game bài Rigvip Tipclub.
Cụ thể, ba đối tượng bị khởi tố về tội tổ chức đánh bạc gồm Lê Anh Thắng sinh năm 1992 trú tại huyện Cẩm Xuyên, Lê Thế Dũng sinh năm 1989 trú tại thành phố Hà Tĩnh và Đậu Đức Hiếu sinh năm 1991 trú tại huyện Kỳ Anh.
Thái Văn Huy sinh năm 1995, trú tại huyện Thạch Hà, bị khởi tố về hành vi đánh bạc. Đây là chuyên án do Công an tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với một số địa phương mở rộng điều tra đường dây đánh bạc qua mạng do Nguyễn Văn Dương và Phan Sào Nam cầm đầu.
Đến nay, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đã khởi tố 10 bị can về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua hệ thống game Rigvip Tipclub trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh. Tổng số tiền mà các đối tượng giao dịch để đánh bạc lên đến khoảng 155 tỷ đồng.